Từ ngày 6 tháng 10 đến nay, ở miền Trung, đặc biệt là ở Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Mưa lũ lịch sử đạt ba đỉnh, thậm chí có những chỗ đạt lượng mưa bằng tổng lượng mưa của cả năm.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất lên cấp 4.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay lũ trên sông Ngàn Sâu Hà Tĩnh.
Các sông ở Quảng Bình đang lên, các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam đang xuống.
Mực nước lúc 13 h ngày 18 tháng 10 trên một số sông như sau.
Trên sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt là 8,53 m, dưới báo động 2 0,47.
Trên sông Danh tại Mai Hóa là 6,55 m, trên báo động 3 0,05 m.
Trên sông Kiến Giang tại Lệ Thủy là 4,05 m, trên báo động 3 1,35 m.
Trên sông Hiếu tại Đông Hà là 4,46 m, trên báo động 3 0,46 m.
Trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn là 6,88 m, trên báo động 3 0,88 m.
Trong 6 đến 12 giờ tới, lũ trên sông Ngàn Sâu.
Các sông ở Quảng Bình tiếp tục lên, các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam xuống dần.
Từ nay đến ngày 20 tháng 10, nguy cơ cao xảy ra lũ đặc biệt lớn trên các sông tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.